Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Và bị xử lý theo quy định của pháp luật nếu để các công trình chưa được nghiệm thu.
Về phòng cháy chữa cháy nhưng đã hoạt động và xảy ra cháy nổ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu đã ký công văn khẩn gửi các sở.
Ban ngành địa phương trên địa bàn thành phố để triển khai thực hiện công điện.
Của Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ trên địa bàn thành phố sau vụ cháy nhà tại phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu thủ trưởng các cơ quan, đơn vị, địa phương thực hiện nghiêm túc.
Quyết liệt, hiệu quả các chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương, Chính phủ, Thành ủy.
Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ trên địa bàn.
Đổi mới tư duy, nhận thức phương pháp, cách tiếp cận và tổ chức thực hiện trong công tác.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phù hợp với yêu cầu tình hình mới hiện nay.
Các sở ban ngành địa phương phải nhận thức đầy đủ trách nhiệm của mình và thực hiện nghiêm túc.
Các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy theo quy định, xác định và xử lý nghiêm trách nhiệm.
Người đứng đầu cấp ủy, lãnh đạo các cơ quan, đơn vị, địa phương trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát hoặc thực hiện không đầy đủ trách nhiệm theo chức năng.
Nhiệm vụ, lĩnh vực, địa bàn quản lý của mình về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động khi chưa đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy.
Chữa cháy và để xảy ra các vụ cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Công an thành phố khẩn trương tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành kế hoạch.
Tổng kiểm tra các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các cơ sở nhà trọ, nhà ngăn phòng cho thuê, chung cư mini trên địa bàn.
Đồng thời, hướng dẫn thành phố Thủ Đức và các quận huyện triển khai ngay tổng rà soát, kiểm tra, phân loại.
Đánh giá công tác đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với các trường hợp trên.
Việc này phải hoàn thành trước ngày 15 tháng 11, báo cáo kết quả cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thông qua công an thành phố. Công an thành phố cũng được giao đẩy mạnh kiểm tra các cơ sở có nguy hiểm cháy nổ cao.
Trong khu dân cư, cơ sở tập trung đông người, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Cụm công nghiệp, các cơ sở có nguy cơ khi xảy ra cháy sẽ có khả năng gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về người và tài sản.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ. Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo và yêu cầu lực lượng công an tuyên truyền bằng nhiều biện.
Cụ thể. Trường hợp vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy thì kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Hoàn thành trước ngày 30 tháng 10.